Tại các địa điểm công cộng, cơ quan, đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ, doanh nghiệp được phép khôi phục hoạt động ở trạng thái bình thường mới nhưng phải đáp ứng đầy đủ yêu cầu phòng chống dịch và có sự đồng ý của Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc cấp huyện, cán bộ, công chức, viên chức đến cơ quan, công sở làm việc 100% biên chế và đảm bảo phòng chống dịch.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh, qua thời gian thực hiện quyết liệt, đồng bộ các biện pháp, đến nay địa phương cơ bản đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh COVID-19.
Kể từ khi dịch bùng phát đợt 4 đến ngày 9 tháng 10, Trà Vinh ghi nhận 1.631 ca nhiễm COVID-19, trong đó 1.431 người đã được điều trị khỏi bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đề nghị công an tỉnh điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm nếu có sai phạm, trục lợi trong vụ việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 67 người dưới 18 tuổi.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu, ông Phạm Văn Thiểu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị ngành y tế rà soát, giải thích vụ việc có 67 người dưới 18 tuổi được tiêm vaccine ngừa COVID-19 tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Đồng thời, đề nghị công an tỉnh điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm nếu có sai phạm, trục lợi trong tiêm vaccine phòng COVID-19.
Ông Bùi Quốc Nam, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu cho biết, qua rà soát hệ thống phần mềm tiêm vaccine phòng COVID-19, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh phát hiện có 67 trường hợp người dưới 18 tuổi được tiêm vaccine tại các cơ sở y tế trong tỉnh nên báo cáo cho Sở Y tế xác minh, làm rõ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đối tượng tiêm vaccine phòng COVID-19 phải từ 18 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, dư luận cho rằng thời gian qua ở Bạc Liêu có nhiều trường hợp trẻ em 17 tuổi vẫn được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Ông Bùi Quốc Nam cho biết hiện vẫn chưa nắm được thông tin cụ thể. Trước mắt, ông đã chỉ đạo thanh tra sở thành lập đoàn khẩn trương xác minh, làm rõ từng trường hợp cụ thể.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, tính đến ngày 9 tháng 10, toàn tỉnh đã tiêm phòng vaccine COVID-19 mũi 1 cho 160.996 trường hợp và
9.250 trường hợp mũi 2. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, tại thời điểm này, đỉnh dịch của thành phố Hồ Chí Minh đã qua đi.
Nhưng không thể chủ quan bởi số người tử vong vẫn còn lớn, số người nhiễm bệnh nặng vẫn nhiều.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ thí điểm bay nội địa từ ngày 10 tháng 10, mỗi ngày có 38 chuyến. Khách bay phải có xét nghiệm âm tính và tiêm đủ 2 liều vaccine.
Trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp đang rất nóng lòng vì cùng với việc khôi phục sản xuất, họ cần có nhân viên, chuyên gia phải được đến nơi sản xuất, hàng hóa phải sớm được lưu thông.
Tuy nhiên, đã hơn một tuần Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, nhưng việc đi lại giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận vẫn chưa thể thống nhất, thông suốt.
Trong những ngày này, Nghệ An đã phát hiện nhiều trường hợp từ các tỉnh phía Nam về quê dương tính với SARS-CoV-2.
Đồng Tháp mới ghi nhận 19 ca mắc COVID-19 là những người trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Trước tình hình đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Bệnh COVID-19 huyện Châu Thành yêu cầu nhanh chóng dập dịch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam công bố 46 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm ở địa phương này trong đợt dịch mới lên 596 ca.
Sau hơn 4 tháng tập trung chống dịch, tỉnh có ca nhiễm COVID-19 lớn nhất miền Tây đã trở thành vùng xanh ở tất cả 15 huyện, thị xã, thành phố.
Toàn bộ 15 huyện, thị xã, thành phố tại Long An đã hóa vùng xanh.
Nhận chở nhóm người vào Cà Mau với giá 7,5 triệu đồng, tài xế xe ô tô thuê người làm giả văn bản có chữ ký nguyên phó chủ tịch tỉnh 6 năm trước để qua chốt.
Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, trên vùng biển Thái Bình Dương đã hình thành một cơn bão có tên quốc tế là Kompasu.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải về việc đồng ý mở lại hai đường bay thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Với hành khách bay từ Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh về Nội Bài và lưu trú tại Hà Nội, thành phố yêu cầu phải có chứng nhận tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19.
Trong đó, liều cuối cùng trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng, hoặc có giấy chứng nhận khỏi COVID-19 không quá 6 tháng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm An sinh thành phố đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng tháng cao điểm vì người nghèo năm 2021 và ra mắt chương trình Thành phố Nghĩa tình kết nối yêu thương trên ứng dụng an sinh của Trung tâm An sinh Thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến tàu SE16 về đến Quảng Bình đưa hơn 700 người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê. Đây là một trong 4 chuyến tàu mà tỉnh Quảng Bình bố trí để đưa gần 3.000 người hồi hương.
Các công dân được đón trở về quê trong đợt này gồm.
Phụ nữ mang thai, phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng tuổi, người già và học sinh đang học tập chưa thể về quê.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các bệnh viện dã chiến được trưng dụng từ khu nhà tái định cư, ký túc xá của trường đại học, cao đẳng nên không thể sử dụng lâu dài.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh cơ bản được kiểm soát, học sinh sinh viên bắt đầu trở lại học.
Tập. Trước diễn biến số
Ca F0 tăng, Sóc Trăng đã ban hành lệnh xây dựng khẩn cấp dự án cải tạo hai khu nhà triển lãm Hồ Nước Ngọt, phường 6, thành phố Sóc Trăng làm khu cách ly tập trung và điều trị F0 không triệu chứng với kinh phí hơn 19,2 tỷ đồng để kịp thời.
trước diễn biến số ca f tăng sóc trăng đã ban hành lệnh dịch bệnh cơ bản được kiểm soát học sinh sinh viên bắt đầu trở lại học tập
trước diễn biến số ca f tăng sóc trăng đã ban hành lệnh dịch bệnh xây dự án khẩn cấp dự án cải tạo hai khu nhà triển lãm hồ nước ngọt phường sáu thành phố sóc trăng làm khu cách ly tập trung và điều trị f không triệu chứng với kinh phí hơn mười chín hai tỉ đồng để kịp thời ứng phó với các tình huống dịch bệnh covid mười chín
Địa phương yêu cầu chủ động hỗ trợ tốt nhất cho người Quảng Ninh từ các tỉnh thành phía Nam trở về địa phương, miễn phí các chi phí xét nghiệm cũng như là cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân xã Tân Thành có tờ trình đề nghị thành phố Đồng Xoài, Bình Phước xử phạt vi phạm hành chính đối với một chủ quán cơm trên địa bàn 7,5 triệu đồng vì không chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID.